Do ảnh hưởng của không khí lạnh với cường độ mạnh, từ tối qua ngày 9 tháng 1 sang đến ngày hôm nay ngày 10 tháng 1.
Hầu hết ở các địa phương trong tỉnh Yên Bái, nhiệt độ đã xuống dưới 15 độ C.
Còn tại khu vực vùng núi cao huyện Trạm Tấu và Mù Cang Chải có nơi nhiệt độ xuống rất thấp, dưới 10 độ C.
Tại huyện Mù Cang Chải, trong sáng sớm và đầu giờ chiều ngày 10 tháng 1.
Đã xuất hiện băng giá, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân trên đỉnh núi Chống Páo Sang, xã La Bán Tẩn. Quý vị và các bạn, tôi đang có mặt tại đỉnh La Bán Tẩn thuộc huyện vùng cao Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái. Tại đỉnh La Bán Tẩn.

Theo đó, 1 giờ sáng ngày 10 tháng 1 tại thị trấn Mù Cang Chải là 9,4 độ và đến 15 giờ chiều nay là 9,2 độ. Tuy nhiên, theo ghi nhận của phóng viên thì từ sáng nay trên đỉnh núi Trống Pá Sang, xã La Bán Tẩn có độ cao trên 1.200 m so với mực nước biển đã bắt đầu xuất hiện băng giá. Nhiệt độ ở đây đã có lúc xuống tới 0 độ C. Cũng từ trưa nay, băng giá đã tiếp tục xuất hiện trên đỉnh đèo Khau Phạ. Trời xuất hiện sương mù, dẫn tới việc lưu thông các phương tiện tham gia giao thông gặp khó khăn.
Hiện tại để hạn chế những ảnh hưởng từ đợt băng giá này, các địa phương vùng cao đang chủ động khuyến cáo.
Và hướng dẫn các hộ gia đình về chủ động lùa đàn gia súc về chuồng sưởi ấm và chăm sóc, tránh bị ảnh hưởng bởi giá rét.
Từ sáng nay đã xuất hiện băng giá, đến trưa thì nhiều hơn.
Trời lạnh, hôm nay mình lên lán lùa đàn gia súc của mình gồm bò và dê về chuồng để đề phòng bò và dê chết rét.
Cũng may là xã đã phát thông báo sớm nên đàn bò và dê của mình không sao cả. Sáng nay là sáng sớm là.
Tình trạng là có băng giá lên, xong là xã đã chỉ đạo thành lập công an từ ngày mùng 8 cử ra các bản để giá trâu bò về nhà vì nó có đỉnh báo trước rồi. Sáng nay đấy thì đến 8 giờ là đã có rét rồi, xong là báo với các nhà trường, xong là các cháu.
Hiện tại các cháu đã nghỉ học để đảm bảo sức khỏe cho các cháu.
Theo dự báo, thời tiết trong những ngày tới tiếp tục giảm mạnh.
Do vậy, để giảm thiểu thiệt hại, cần chủ động hơn nữa trong việc phòng chống rét cho người và gia súc.
Nhất là các trường học cần mặc ấm cũng như bảo đảm bữa ăn cho học sinh.